Trong một phát biểu đưa ra vào ngày hôm qua liên quan đến cuộc điều tra tham nhũng trong Nghị viện châu Âu EP.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC bà Ursula von der Leyen cho rằng cáo buộc tham nhũng đối với Phó Chủ tịch Nghị viện châu Âu Eva Kaili.
Hiện là mối lo ngại cấp bách nhất, đồng thời tái khẳng định bà cũng đang đề xuất thành lập một cơ quan đạo đức độc lập.
Để giám sát các thực thể của Liên minh châu Âu EU.
Trong khi đó, một nguồn thạo tin cho biết Hy Lạp ngày 12 tháng 12 đã đóng băng tài sản của bà Kaili.
Nghi phạm chính trong vụ án nêu trên và là một trong bốn người bị bắt và buộc tội ở Bỉ vào cuối tuần qua.
Hiện văn phòng của bà Kaili chưa phản hồi khi được yêu cầu bình luận. Còn Qatar đã phủ nhận mọi hành vi sai trái.
Trước đó, trong khuôn khổ điều tra, các công tố viên Bỉ đã khám xét 16 ngôi nhà và thu giữ 600.000 euro.